Thưa quý vị, không đồng ý đi khách cũng bị đánh đập, tiếp khách bao nhiêu tiền cũng đều bị chặn lấy, muốn về nhà phải đóng tiền chuộc.
Đó là câu chuyện của nhiều thiếu nữ vùng cao tỉnh Quảng Ngãi bị dụ dỗ việc làm bán giày tại thành phố Hà Nội.
Thế nhưng thực chất là bị ép làm nhân viên phục vụ tại các quán karaoke.
Và qua vụ án được triệt phá này thì chúng tôi tiếp tục cảnh báo thủ đoạn lừa đảo, dụ dỗ việc nhẹ lương cao.
Để quý vị nâng cao hiểu biết, kỹ năng tự bảo vệ bản thân cũng như là người thân của mình để tránh không bị lừa đảo.
Em Phạm Thị Xin, 15 tuổi, ở xã Ba Bích, huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi.
Vẫn còn khiếp sợ những ngày theo người bạn trên mạng xã hội rủ ra thành phố Hà Nội bán giày với mức lương 20 triệu đồng một tháng.
Nhân viên bán ở shop giày đâu không thấy.
Vừa đặt chân đến Hà Nội, em đã bị đưa vào cơ sở dịch vụ karaoke.

Cũng như một số thiếu nữ ở vùng cao Quảng Ngãi bị lừa ra Hà Nội làm việc bán giày.
Nhưng Xin phải chịu cảnh bị khống chế, giám sát tại các quán karaoke, không làm cho khách vui sẽ bị đánh đập.
Đi khách thì nếu khách rủ thì mình không đi ra thì bị họ đánh chửi, đánh đập, khách thì chửi, họ ông chủ thì đánh đập mình ấy.
Tiền quần áo thì con đòi.
Họ ghi vào sổ bán quần giày dép, xong họ tính luôn bác kia trả hết.
Rồi xong trả hết cho họ thì em mới được về đó.
Nếu không trả hết thì không được về.
Để cứu con em mình, gia đình Xin đã phải gom góp tiền để trực tiếp nhờ người đến chuộc đưa về an toàn.
Cha mẹ đi làm mà không biết cha mẹ con ở nhà, con cái ở nhà là nó đi theo người ta thế này nọ là cha mẹ đâu có biết.
Con gái theo lời người khác đi làm xa rồi gọi điện về cầu cứu.
Gia đình nghèo không có tiền, phải nhờ công an xã liên hệ để tìm cách giải cứu con gái ở xa.
Thủ đoạn lừa đảo thông qua mạng xã hội tiếp cận con mồi là các bé gái mới lớn, hoàn cảnh khó khăn, thiếu hiểu biết, lại có nhu cầu việc nhẹ lương cao.
Các đối tượng gửi địa chỉ và yêu cầu nạn nhân chủ động đón xe taxi hoặc xe khách. Nơi nhận việc sẽ lo cho mọi chi phí đi lại, ăn uống, mua sắm.
Các khoản chi phí đó sẽ được tính cộng vào gấp nhiều lần và ép nạn nhân phải chiều khách để có tiền trả nợ, hoặc muốn về nhà thì phải có số tiền lãi mẹ đẻ lãi con trên.
Toàn bộ số tiền mà bị hại được tiếp khách thì toàn bộ những cơ sở đều thu lại hết.
Và các đối tượng là tìm mọi cách là khống chế để không cho bị hại người ta sử dụng tiền bạc, nằm tìm cách để mà thoát thân ra ngoài khi mà cảm thấy mà hối hận.
Trong quá trình thực hiện thì các đối tượng là nâng cái số tiền nợ lên bằng những hình thức ví dụ tiền xe đưa đón, rồi có cái trang trí mỹ phẩm, rồi quần áo, rồi ghi số nợ để mà bị hại không có thể mà chi trả lại số tiền đó.
Thì bắt buộc phải là thực hiện việc tiếp khách phục vụ cho cái nhu cầu cá nhân của trục lợi của các đối tượng.
Qua vụ việc trên, các bậc phụ huynh, gia đình cần quan tâm quản lý.
các bậc phụ huynh gia đình cần quan tâm quản lý